Nằm trong chuyến thăm và làm việc tại tỉnh Điện Biên vào chiều ngày hôm nay, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã có buổi gặp mặt thân mật tình cảm, trao tặng quà cho các em học sinh và trao tặng xe cứu thương cho một số đơn vị y tế trên địa bàn tỉnh Điện Biên.
Tại hội trường Công an tỉnh Điện Biên, Bộ trưởng Tô Lâm đã trao tặng 70 bộ máy tính cho trường Trung học phổ thông chuyên Lê Quý Đôn và trường phổ thông dân tộc nội trú tỉnh Điện Biên.
Đây là những món quà đặc biệt của Bộ Công an trao tặng với mong muốn trong quá trình chuyển đổi số và thực hiện chương trình giáo dục hiện nay, việc trang thiết bị dạy học, đặc biệt là hệ thống máy tính sẽ góp phần phục vụ cho các hoạt động của nhà trường, học sinh, qua đó từng bước khắc phục những khó khăn chung của một tỉnh miền núi biên giới như Điện Biên. Món.

Góp phần phục vụ chăm sóc sức khỏe không chỉ của quân và nhân dân trên địa bàn mà còn giúp công dân các nước láng giềng khi có nhu cầu. Tiếp đó, đoàn đại biểu Bộ Công an đã trồng cây lưu niệm trong khuôn viên Công an tỉnh Điện Biên.